trong một chuyến đi gia đình
Vietnam. Trước tiên xin mời quý.
Khán giả cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý ngay sau đây. First of all, please take a look at.
Trong không khí vui tươi.

ở việt nam tôi đã ở đây chỉ một tháng
nên tôi không muốn nói những câu chuyện thú vị

Phát động Tết trồng cây và phát biểu tại.

Đang nóng lên, biến đổi khí hậu toàn.
Cầu, nước biển dâng, thiên tai.

những công việc diplomacy của tôi trước

Với mọi quốc gia. Việc.
Trồng cây gây rừng và bảo vệ rừng.

Tính chiến lược. Chủ tịch.
Nước Trần Đại Quang.
Kêu gọi các cấp, các ngành, các địa phương và nhân dân cả nước hăng hái.
Tham gia trồng cây gây rừng với.
Các loại cây rừng phù hợp với điều kiện của từng địa phương. Nhân dịp này.
Tại nhà tưởng niệm Bác Hồ trong khu di tích lịch.
Sử thanh niên xung phong Nà Tu, xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông.
Tỉnh Bắc Kạn, tặng quà một số cựu thanh.
Xung phong có hoàn cảnh khó khăn.
Của tỉnh Bắc Kạn. Thủ tướng.
tình hình của việt nam và việt nam
đã bắt đầu bốn mươi năm năm trước
Ban Dân vận Trung ương, Đảng ủy khối.
Các cơ quan trung.
Ương, Đảng ủy khối doanh nghiệp.
Trung ương, Đảng ủy ngoài nước. Phát biểu.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng nêu rõ trong.
biết nước nước pháp ở việt nam

Đảng, Nhà nước và Chính phủ sẽ không.
tất cả người biết nước nước pháp ở việt nam
Trung ương lấy là năm.
Dân vận chính quyền nhằm.
của cộng đồng phát triển của chúng tôi
Phần xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo.

Hiệu quả nghị quyết của.
Trung ương về công tác dân vận.
việt nam là một cộng đồng
Các cơ quan của Đảng.
Dân vận Trung ương, hệ thống chính quyền.
Cấp từ trung ương đến.
vì vậy chúng tôi đối xử
Công tác trong năm dân.
Vận này. Thủ tướng cam kết sẽ lắng nghe.
Và có chương trình làm.
Việc cụ thể với các cơ quan Đảng để làm sao.
Tinh thần chỉ đạo và sức mạnh.
Trong khối đảng.
Hiện thực. Phát biểu tại cuộc họp.
Của Thường trực Chính phủ với một số bộ.
Về tình hình Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Chiều 21 tháng 2, Thủ tướng nhận định đây là một năm đón Tết.
An toàn, chu đáo, đặc biệt.
Công tác quản lý.
Nhà nước ở nhiều địa.
Phương, nhiều bộ, ngành có.
Đáng trân trọng.
chúng tôi mong rằng chúng ta sẽ ở những vị trí để phát triển kết quả giữa các quốc gia của chúng ta
ngoại truyền thông thường phát triển
vì vậy khả năng này có thể diễn ra
việt nam có thể tìm hiểu và có khả năng trong nhiều trường hợp như thế này

Về thực hiện nhiệm vụ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.

Vào việc cụ thể, triển khai nhiệm vụ cụ thể, không để tình trạng tháng giêng.
chúng tôi có một trường hợp giáo dục như tôi đã nói

các công ty phát triển tốt để chăm sóc vấn đề văn hóa của việt nam
chúng tôi thật sự thích hợp với những thành phố lớn
Hà Nội dịp nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018. Theo đó, lượt khách.
Du lịch đến Hà Nội tăng khá so.

Dịch vụ du lịch cũng có những bước tăng trưởng mạnh. Trong 5 ngày từ ngày 14 đến ngày 18.
anh đã nói rằng việt nam giúp các công ty phát triển việt nam
anh có thông báo cho những người việt nam muốn phát triển công ty ở việt nam không
nhiều công ty phát triển và công việc ngày hôm nay là truyền thông
Đội từ 146 quốc gia và.
tôi nghĩ đó là một trường hợp mà việt nam cần phát triển trong tương lai
nhưng các công ty phát triển quốc tế cần giúp các công ty phát triển
Nghiêm túc việc kiểm tra chấp hành các quy định pháp luật về lĩnh vực du lịch tại.

Ngày càng trở thành điểm đến hấp dẫn của khách du.

văn hóa văn hóa sản phẩm đại học và chính phủ
Tăng hơn 16%. Các khu.

Trước. Với việc đưa vào khai thác thêm một số đường.
và các thông tin lý do không đúng trong việt nam

Thị trường Đông Bắc Á đến với thành phố Đà Nẵng trong.

Nghe những chia sẻ của Đại sứ Kari Kahiluoto, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Phần Lan tại Việt Nam.
That is the end of the notable news stories from the past week.
Kahiluoto, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Phần Lan tại Việt.
bạn bè nhau sẽ tưởng tượng ra nhau
những trường hợp tìm được những trường hợp và những công ty tìm được những công ty
và trong cách đó chúng ta có thể liên lạc với việt nam và việt nam
2013 đến năm 2014, Đại sứ về dân.
Chủ và quyền con người tại Helsinki từ năm 2008 đến năm 2009. Làm việc tại Đại.
Trung Quốc từ năm 1987 tới năm.

và họ muốn thực tập cho các trường hợp trung tâm và các cung cấp trung tâm
và đó là cần phải để có học sinh ở trường hợp của chúng ta
chúng tôi đã đặt tùy thuận vào lúc này nhưng tùy thuận ở việt nam rất trông trọng
vì vậy tôi chỉ có thể nói rằng học sinh ở việt nam rất tốt

Vietnam a few times as a tourist and on a short business trip.
So it was not a surprise to me in any way. I was in Hanoi only a year earlier on a
Experience in diplomacy. So can you share with us about your
Remarkable diplomatic stories? Well, in Vietnam, I've been only
và tôi là học sinh đầu tiên ở bệnh viện của việt nam
Qatar in football a few days.

Festivities of Vietnamese people and young people on the streets and in.
Good feelings, and that was a remarkable experience. But my previous diplomatic task.
I was in Helsinki, in the capital, working with.
Nordic country coordination issues. So the
và có thể chia sẻ với chúng tôi
về một trong những thứ đặc biệt
trong trường hợp của quốc gia của các bạn không
Started 45 years ago. So we have a lot of history, different phases in a way, and we have a development cooperation history. And everyone in
những gì khác nhau trong trường hợp việt nam và việt nam

So of course we identify ourselves with the European Union here. So we're
Optimistic that if EU.
Commercially.
và có rất nhiều khác biệt
Agreement, it will also bring benefits.
Then for Finland and Finnish companies.
Can you tell us more about the prospect of the relationship between
những người việt nam rất tôn trọng
chúng ta có ý kiến về kinh nghiệm của chúng ta
Finland ambassadors who, when they return to Vietnam, will be hopefully in positions that they can.
và tôi đã mang với tôi một bức bản về việt nam
Knowledgeable or capable.
In many such fields which are interesting for Finland.
Innovation, we have a good innovation history. We are supporting.
và được đọc bởi một giáo viên việt nam
Very involved in clean tech, in clean technology for taking care of the environment.
Challenges that Vietnam.

và nó sẽ giải thích câu hỏi của các bạn
Da Nang, other big cities, and we want.
tôi sẽ đọc bức bản về các quốc gia của các bạn
Helps Vietnamese startup companies. Have you got any advice for Vietnamese want to start up?
tôi đã đọc nhiều bức bản về việt nam
I think that's one field that Vietnam.
đều là những bức bản về văn hóa
As I know that Finland concentrates its support to Vietnam.

And Knowledge Society. Can you tell us more about it? We're
anh đã đọc bức bản về
And government.
So concerning climate change.
Finland has projects with the Vietnamese.
Meteorological Organization.
đi xung quanh đường hà nội không
Weather phenomenon in Vietnam. Other things are.

với hai con trai của tôi
Companies, private universities, the government's kind of active role should decrease.
We think that what we need to have is.
tôi nghĩ đó là một điều
In that way engaging between Finland and Vietnam.
And not necessarily only through.
Governmental programs. If you would like to.
Introduce about Finland education.
With our students sitting here, what would you like to say? Finnish.
Universities and Finnish students themselves, they.
They want to be in an international environment.
And they want to.
Practice for international.
Jobs and international.
Engagement, and that is necessary then.
To have foreign students in our own universities. We have introduced
Now recently, but tuition in Finland is very low.
So all I can say is that.
Students are welcome.
Very successful.
Academic careers in Finland. Is there any
Student at Banking Academy of Vietnam.
And I'm very happy to.
Be here. So I have a question.
And Finance.
And could you share us
About the one of the special thing in your country's culture. Thank you so much. Well, I think I'd like to.
With you what is.
In Vietnam.
And Finnish culture and of
Course we have.
Differences in religion and.
Many things are there are differences, but we.
Have a lot of.
Very patriotic people like Vietnamese.
Very recently.
Been published here.
Vietnam, I think.
Author. So.
I will read that book about.
Read the.
Book write about Vietnam.
History. It means.
Walk around.
Bridge with my two sons.
Bridge is one of the symbols.
Biên Bridge was designed by the same.
Architect Bureau.
Because I've only.
Here. I think that is enough time to.
và ý tưởng về người việt nam và tôi chắc chắn là tất cả những người việt đều chia sẻ ý tưởng đó
tôi biết rằng việt nam là một trong những quốc gia thú vị nhất trong cuộc chiến
Advance relations between Finland and Vietnam. Even though
tất nhiên khi chúng ta đánh đấu tốt chúng ta sẽ rất thất vọng về người việt

Ambassador of Finland. Please raise your hands. You please. Hello, my name is Khánh. I study.
những người có thể xây dựng cuộc sống của họ dưới mô tả tin tưởng
Vietnamese people are courageous and hardworking, and you've made great leaps.
Forward in this country, and I think that's all I can say. I have a very positive view and idea about Vietnam.
I know that Finland is one of the most happiest.
có thể các bạn có rất nhiều nội dung tốt đẹp
Flattering for Finns and Finland if we score well on that kind of.
Indexes. PISA has been very important for us about
đại sứ đặc mệnh toàn quyền phần lan tại việt nam
tiếp theo chương trình kính mời quý vị đến với tiểu mục chuyện xa xứ
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Phần Lan tại Việt Nam.
Tiếp theo chương trình, kính mời quý vị đến với tiểu mục Chuyện xa xứ.
Ambassador to Vietnam, Kari Kaluto. Following.
Is another story of a Vietnamese expatriate in the section Far From Home.
Nhật Bản là một xã hội có nền văn hóa tôn ti trật tự nghiêm khắc.
Với mô hình công việc lâu dài, ổn định suốt cuộc đời tại một công ty lớn.
Cộng thêm với tình hình kinh tế suy thoái trong những năm qua.
Chuyện khởi nghiệp ở Nhật Bản vốn đã khó lại càng thêm gian nan.
Thế nhưng vẫn có những bạn trẻ Việt Nam đang sống và làm việc tại đất nước mặt trời mọc.
Đã dấn thân vào start up.
Và với anh Tuấn Anh, một người Việt trẻ đang khởi nghiệp tại đất nước này.
Thì cơ hội đến từ trong chính những khó khăn.
Rất nhiều những các cái bạn trẻ Nhật chắc là cũng giống như tôi thì.
Đều có một cái mong muốn là mình đã sang Nhật.
Mình học và mình làm việc bên này.
Mình muốn phát triển cái sự nghiệp, muốn thành công.
Và đã làm thì
Tại sao mình lại không làm một cái gì đấy nó to tát hoặc để lại cái dấu ấn?
Thì chính vì cái suy nghĩ như vậy.
Tôi quyết định là sau khi làm được 6 năm ở hai công ty của Nhật.
Tôi sẽ ra tôi tự làm.
Học chuyên ngành công nghệ thông tin tại Nhật Bản.
Anh Tuấn Anh ấp ủ mục tiêu thành lập công ty riêng ngay từ khi mới ra trường.
Thời gian hơn 4 năm đầu tiên, anh sử dụng triệt để thời gian để học hỏi.
Trải nghiệm từng vị trí từ kỹ sư đến quản lý.
Chuyển sang làm việc ở công ty thứ hai.
Anh tham gia ngay từ giai đoạn đầu thành lập công ty và lên ý tưởng sản phẩm.
Tại đây, anh có cơ hội thực hành, phát triển một lĩnh vực kinh doanh.
Thành lập một doanh nghiệp.
Thì chúng tôi thì bắt đầu vào từ ở Việt Nam là năm 2010.
Thì chính là cái thời điểm mà bắt đầu hai nước có quan hệ kinh tế rất là tốt.
Thì chính vì quan hệ hai nước nó tốt đẹp như vậy.
Nó có rất là nhiều những cái thuận lợi, rất cao.
Còn cái bài toán còn lại là có người giỏi hay là không.
Và có làm, có giải quyết được những cái vấn đề của họ hay không.
Trong khi đó, gương mặt trẻ trung Mai Hoài Giang lại là câu chuyện về việc theo đuổi ước mơ.
Sau 9 năm kinh nghiệm làm trong hai công ty lớn tại Nhật.
Cô đã quyết tâm theo đuổi đam mê của mình là xây dựng công ty riêng Raroma.
Thành một cây cầu kết nối văn hóa, thị trường, cơ hội kinh doanh giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đó là Cyclo Limousine, dịch vụ du lịch đường phố trên những chiếc xích lô của Việt Nam.
Đây là một trong rất nhiều dự án kinh doanh liên quan đến Việt Nam của công ty Raroma.
Những chiếc xích lô trong tấm hình này được Hoài Giang đưa từ Việt Nam sang Tokyo, phục vụ cho dự án.
Em mới có ý tưởng là đưa xích lô Việt Nam sang Nhật.
Bởi vì rằng là hiện tại thì mối quan hệ của Việt Nam và Nhật Bản rất là tốt.
Và có rất là nhiều văn hóa Việt Nam ở đây.
Ví dụ như là các món ăn Việt Nam, thậm chí là áo dài, thậm chí là món ăn Huế cũng có.
Nhưng mà lại là không có xích lô.
Mà em là lớn lên ở Huế, sinh ra và lớn lên ở Huế.
Và đối với em, chiếc xích lô rất là thân thương và em rất là yêu quý nó.
Cho nên là em muốn giới thiệu nó đến Nhật.
Có thể nói những tấm gương khởi nghiệp như Tuấn Anh và Hoài Giang.
Là những ví dụ sinh động và đáng tự hào dành cho giới trẻ Việt.
Bởi họ đã đi lên bằng chính tài năng, nỗ lực và sự cố gắng, sáng tạo của bản thân mình.
Quý vị khán giả vừa theo dõi câu chuyện của một người con ở xa Tổ quốc.
Ngay sau đây, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà sẽ mang tới cho quý vị khán giả những chia sẻ.
Của các du học sinh Việt Nam, những người đang nỗ lực học tập tại các nước xa xôi trên thế giới. We've introduced you to the story of an overseas Vietnamese living far away from home. Now the postcard and mail section will bring you messages sent by overseas Vietnamese students who are studying in foreign countries around the
Bạn Khánh Linh, sinh viên Đại học South Australia chia sẻ.
Tết xa nhà nhưng được tham gia vào các hoạt động của Hội sinh viên Việt Nam tại Úc, mình vẫn thấy vui lắm.
Mình được gặp gỡ bạn bè mới, được đi gói bánh chưng, bánh tét, được cùng các anh chị trang trí, nấu ăn cho Tết.
Cứ như là một gia đình lớn vậy. Mong cộng đồng người Việt Nam tại các quốc gia trên thế giới luôn mạnh khỏe.
Và có được nhiều thành công trong năm mới này.
Bạn Nguyễn Hà Duy, sinh viên Đại học Tổng hợp Quốc gia Astrakhan của Nga nhắn gửi.
Tết xa nhà, du học sinh chúng em chỉ có thể gửi lời chúc thể hiện lòng biết ơn, sự tri ân tới quê hương, gia đình và bè bạn.
Mặc dù thời tiết lạnh, nhưng các bạn sinh viên người Việt bên này vẫn cố gắng mặc áo dài, áo phông cờ đỏ sao vàng để hướng về quê hương.
Đây cũng là cách để những người con Việt Nam giới thiệu văn hóa truyền thống tới bạn bè thế giới.
Đồng thời sát lại gần nhau cho vơi đi nỗi buồn xa xứ.
Bạn Vũ Nam Phương đang học tại trường UTMD Anderson Cancer Center, Houston, Mỹ gửi lời chúc.
Giờ này tại Việt Nam, mọi người chắc đã quay lại với nhịp sống thường nhật.
Năm mới Mậu Tuất 2018 này, mình hy vọng mọi người dân Việt Nam, dù ở bất cứ đâu trên thế giới.
Cũng có một năm mới dồi dào sức khỏe, đong đầy hạnh phúc.
Một năm mới thật nhiều may mắn và thành công trong cuộc sống. Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân TV this week. Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả, cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân. We are looking forward to your feedback as well as your messages to
Truyền hình nhân dân.
Hoặc địa chỉ email.
Tạp chí gn@gmail.com.
At tapchidn@gmail.com.
Và xin hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tiếp theo.